Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho ngày hôm nay 12 tháng 3. Ngay sau đây sẽ là các tin tức.

Bàn. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 12 tháng 3, phía Đông Bắc Bộ đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, đêm và sáng trời rét. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo, từ đêm ngày 11 đến ngày 12 tháng 3, phía Tây Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Đêm và sáng trời rét. Phía Đông Bắc Bộ, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, đêm và sáng trời rét.
Các khu vực khác chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng, riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng.
Đêm ngày 12 tháng 3 đến ngày 20 tháng 3 năm 2024, phía Đông Bắc Bộ, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, đêm và sáng trời rét.
Phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng, đêm và sáng trời rét.
Tây Nguyên và Nam Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 12 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa phùn và sương mù, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ từ 18 đến 24 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 17 đến 26 độ.
Thành phố Huế nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 19 đến 26 độ.
Thành phố Đà Nẵng có mây không mưa, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh có mây không mưa, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Thưa quý vị, Hà Nội đang ở trong những ngày chất lượng không khí ở mức độ xấu.
Do vậy, các cơ quan chức năng khuyến nghị nhóm đối tượng nhạy cảm như người già, trẻ em, người bị bệnh về hô hấp.
Không nên hoạt động ngoài trời.
Cụ thể, theo IQAir, chất lượng không khí Hà Nội sáng nay ở mức 81 US AQI, chất lượng không khí ở mức trung bình.
Chất gây ô nhiễm chính là nồng độ PM 2.5.
Nồng độ PM 2.5 tại Hà Nội hiện cao gấp 5,3 lần giá trị theo hướng dẫn về chất lượng không khí hàng năm của WHO.
Các nhóm đối tượng nhạy cảm như người già, trẻ em, người bị bệnh về hô hấp không nên hoạt động ngoài trời.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ hôm qua.
Những sóng lạnh yếu đã bổ sung thêm xuống nên trời vẫn rét và có mưa nhỏ, mưa phùn.
Ngày 12 tháng 3, trời khô ráo hơn nhưng vẫn còn khá rét.
Từ đêm 12 tháng 3, khi không khí lạnh suy yếu và biến tính, ẩm tăng dần.
Miền Bắc bắt đầu bước vào giai đoạn nồm ẩm mới, có thể kèm sương mù và mưa phùn.
Nền nhiệt tăng lên ở mức 24 hai mươi bảy độ.
Như vậy, sau nửa đầu tháng 3 trời lạnh nhiều hơn, đến nửa cuối tháng 3.
Không khí lạnh suy yếu dần, lệch về phía biển khiến miền Bắc sẽ ấm và ẩm hơn.
Các chuyên gia nhận định có thể xuất hiện các đợt nồm đan xen với các đợt ấm nóng.
Cục bộ phía Tây có thể nắng nóng.
Với khu vực Trung Bộ, 2 ngày đầu tuần khu vực Bắc miền Trung trời tiếp tục lạnh.
Nhiệt độ không vượt quá 23 độ.
Từ ngày 13 tháng 3, thời tiết ấm dần, trời có nắng, nhiệt độ tăng 23 ba mươi độ.
Khu vực Nam miền Trung và Tây Nguyên thời tiết ổn định hơn.
Thời tiết chủ đạo là nắng.
Riêng Tây Nguyên buổi chiều khá nóng, có nơi nhiệt độ lên tới 34 độ.
Nóng nhất cả nước tiếp tục là khu vực Nam Bộ, đặc biệt là miền Đông Nam Bộ.
Cảnh báo nắng nóng diện rộng và gay gắt hơn, nhiệt độ cao từ 35 đến 37 độ.
Hôm qua ngày 11 tháng 3 năm 2024, đánh dấu tròn 13 năm kể từ khi trận động đất sóng thần.
Xảy ra tại các tỉnh vùng Đông Bắc Nhật Bản, khiến cho 22.000 người thiệt mạng cho đến nay.
và gây ra thảm họa hạt nhân tồi tệ nhất thế giới.
Các tỉnh Đông Bắc Nhật Bản đang không ngừng hồi sinh.
Và phát triển trở lại, nhưng những ký ức đau thương sẽ khó có thể phai nhòa trong tâm trí người dân Nhật Bản.
Quá trình phục hồi sau trận động đất có độ lớn 9,0 độ Richter và sóng thần đã tiến triển trong những năm qua.
Tuy nhiên, cuộc sống của gần 29.000 người phải sơ tán tính đến ngày 1 tháng 2 vừa qua vẫn chưa thể trở lại bình thường.
Trong khi đó, công tác làm sạch khu tổ hợp hạt nhân Fukushima Daiichi dự kiến kéo dài hàng chục năm.
Số liệu mới nhất do cơ quan cảnh sát quốc tế công bố ngày 8 tháng 3 cho thấy.
Tính đến cuối tháng 2.
Số người thiệt mạng do thảm họa trên là 15.900 người, trong khi.
Nhà chức trách tiếp tục áp đặt khu vực cấm đi lại gần nhà máy hạt nhân Fukushima.
Và dự kiến dỡ bỏ vào khoảng năm 2041 đến hai nghìn bốn mươi.
2051. Bảy khu vực đô thị tại tỉnh Fukushima vẫn bị cấm được lui tới do nhiễm phóng xạ.
Số người sơ tán giảm so với mức đỉnh điểm 470.000 người nhờ cơ sở hạ tầng được tái thiết.
Công tác làm sạch sau thảm họa hạt nhân tiếp tục là vấn đề gây tranh cãi.
Tháng trước, công ty điện lực Tokyo bắt đầu đợt thứ tư xả nước thải nhiễm xạ.
đã qua xử lý của nhà máy hạt nhân Fukushima ra biển.
Chính phủ Nhật Bản và công ty điện lực Tokyo nhấn mạnh.
Đây là bước quan trọng tiến tới dừng hoạt động của nhà máy.
Dự kiến, công tác xả nước thải này kéo dài khoảng 30 năm.
Tuy nhiên, kế hoạch xả nước thải nhiễm phóng xạ đã qua xử lý của Nhật Bản.
Vẫn vấp phải sự phản đối từ phía người dân địa phương cũng như một số nước trong khu vực.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật.
Về tình hình thời tiết chung cho ba miền trong ngày hôm nay 12 tháng 3.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nam Bộ, có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ.
Có nơi dưới 14 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 19 đến 22 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 24 đến 27 độ.
Có nơi trên 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 17 độ.
vùng núi từ 11 đến 14 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 10 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ.
Có nơi trên 21 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
ngày có mưa và mưa nhỏ rải rác, đêm có mưa vài nơi.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 23 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
phía Nam có nơi trên 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thâm nhất từ mười chín đến hai mươi hai độ
22 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
có nơi trên 33 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng.
Riêng miền Đông có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
riêng miền đông từ ba mươi năm đến ba mươi bảy độ
37 độ. Quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Quần đảo Trường Sa.
có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo.
Sẽ có trên kênh của chúng tôi vào tối ngày hôm nay 12 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.